Ngày 17 tháng 7 tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương và Ban Đối ngoại Trung ương đã ký kết thỏa thuận hợp tác giữa hai cơ quan.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương, đồng chủ trì và chứng kiến lễ ký.
Thỏa thuận được ký kết nhằm triển khai thực hiện chỉ thị số 32 CTTU ngày 18 tháng 2 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường và nâng cao hiệu quả quan hệ đối ngoại Đảng trong tình hình mới.
Theo tinh thần của thỏa thuận, Ban Kinh tế Trung ương và Ban Đối ngoại Trung ương sẽ tăng cường trao đổi.
Cung cấp thông tin tài liệu và phối hợp trong nghiên cứu, tham mưu, thẩm định các báo cáo, các đề án lớn.
Triển khai các hoạt động đối ngoại, tổ chức các diễn đàn tọa đàm, hội nghị, hội thảo quốc tế.
Thỏa thuận cũng đã xác lập mục đích, nguyên tắc, nội dung, phương thức hợp tác và đầu mối trao đổi thông tin.
Nhằm bảo đảm sự phối hợp thông suốt, hiệu quả giữa hai cơ quan.